các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Phát biểu khai mạc buổi lễ, đồng chí Nguyễn Đình Khang, Chủ tịch Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam nêu rõ.
Những năm qua, các cấp công đoàn và lực lượng công an cả nước bên cạnh việc hoàn thành tốt nhiệm vụ trọng tâm cốt lõi.
Đã tích cực thực hiện các hoạt động phối hợp trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Mang lại an ninh an toàn tại nơi ở, nơi làm việc cho công nhân viên chức lao động, góp phần đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội nói chung.
Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ chúc mừng, biểu dương thành tích, sự đóng góp của hàng vạn tập thể cá nhân có nhiều nỗ lực.
Tích cực tham gia phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, đặc biệt là 94 tập thể cá nhân được tôn vinh ngày hôm nay.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đề nghị tổ chức công đoàn các cấp tiếp tục phối hợp với lực lượng công an nhân dân cung cấp.
Để thực hiện các chủ trương của Đảng, Nhà nước, của Bộ Công an và Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Quy chế phối hợp của Bộ Công an và Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam về công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Trong đó chú trọng việc đổi mới nội dung, hình thức, biện pháp vận động công nhân, viên chức lao động.
Tích cực tham gia tấn công, trấn áp, đấu tranh phòng chống tội phạm, tệ nạn xã hội.
Lên án những hành vi vi phạm pháp luật, nâng cao hiệu quả phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Đồng chí Thứ trưởng mong muốn đối với các đồng chí được vinh danh ngày hôm nay sẽ tiếp tục là những nhân tố tốt.
Để tiếp tục phát huy phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc gắn với các phong trào thi đua khác.
Trong công nhân, viên chức, người lao động và các cấp công đoàn trong tình hình mới.
Đóng góp xứng đáng vào công cuộc bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa trong thời kỳ phát triển và hội nhập.
Tại buổi lễ, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ.
Đã trao kỷ niệm chương bảo vệ an ninh Tổ quốc của Bộ Công an tặng các đồng chí lãnh đạo, cán bộ.
Đoàn viên công đoàn có nhiều đóng góp trong sự nghiệp xây dựng lực lượng công an nhân dân cách mạng.
Chính quy, tinh nhuệ, từng bước hiện đại, xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Thưa quý vị và các bạn, Công an tỉnh Lai Châu, đơn vị thường trực Ban chỉ đạo 245 tỉnh Lai Châu.
Đang chủ trì phối hợp với cấp ủy chính quyền các xã Tà Tổng, Bung Tở, huyện Mường Tè.
Hỗ trợ xây dựng nhà cho 338 hộ nghèo khó khăn về nhà ở.
Và hiện nay công an tỉnh đã hoàn thiện 30 căn nhà và đang tiếp tục chuẩn bị mặt bằng vật liệu cho 30 căn tiếp theo.
Để đẩy nhanh tiến độ thi công, hiện nay Đoàn Thanh niên Công an tỉnh đã huy động đoàn viên tăng cường về đây.
Để trực tiếp giúp nhân dân xây dựng nhà.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên ANTV tại xã Tà Tổng, huyện Mường Tè.
Nghe dân nói, nói dân hiểu, làm dân tin là yêu cầu đối với mỗi đoàn viên khi về với cơ sở.
Gia quân lần này, đoàn thanh niên công an tỉnh Lai Châu.
Đã cử hơn 100 đoàn viên chia làm 5 tổ công tác, mỗi tổ phụ trách một bản.
Các anh sẽ ở đây ít nhất 2 tháng, cùng ăn, cùng ở, cùng làm với bà con đến khi chương trình kết thúc.
Đại úy Sùng A Sài, Phó đội trưởng đội an ninh công an huyện Mường Tè.
Anh cùng với 15 đoàn viên công an huyện xung phong về giúp bà con dựng nhà.
Đại úy Sài được giao phụ trách tổ công tác hỗ trợ bản Cao Trải, xã Tà Tổng.
Sau khi lên trên này thì những khó khăn nhất là cái địa bàn.
Xã Tà Tổng là cái đường đi lại nó sạt lở rất là nhiều, chủ yếu là cái vận chuyển vật liệu này.
Hoặc là đi giúp dân vận chuyển từ cái vật liệu của nhân dân.
Không có đường ô tô đi lại này nó rất là khó khăn.
Đề án 245 do tỉnh Lai Châu phối hợp với Bộ Công an.
Huy động nguồn vốn từ thành ủy, chính quyền và nhân dân tp hcm.
Hỗ trợ xây dựng nhà cho hộ nghèo khó khăn về nhà ở trên địa bàn huyện Mường Tè.
Theo đó, Công an tỉnh Lai Châu được giao đảm nhiệm.
Hỗ trợ xây mới hoàn toàn 221 căn nhà theo tiêu chuẩn ba cứng.
Nền cứng, khung cứng, mái cứng, sửa chữa 117 ngôi nhà.
Với mức hỗ trợ 60 triệu đồng một căn nhà xây mới.
Hỗ trợ 15 triệu đồng một căn nhà cải tạo, sửa chữa một phần.
Trong quá trình triển khai thực hiện thì chúng tôi bước đầu thì cũng gặp.
Cũng có một số khó khăn về cái điều kiện cho cán bộ chiến sĩ.
Và đặc biệt của đoàn viên thanh niên là chỗ ăn, chỗ ở.
Tuy nhiên thì qua.
Với tinh thần xung kích là vượt nắng thắng mưa.
Đoàn viên thanh niên của chúng tôi cũng đã khắc phục mọi khó khăn.
Làm sao hoàn thành tốt nhiệm vụ và đảm bảo được cái tiến độ.
Mà Đảng ủy, Ban Giám đốc Công an tỉnh đã giao.
Ngoài ra, với vai trò là đơn vị thường trực.
Công an tỉnh tham mưu Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh.
Triển khai đề án hỗ trợ nhân dân làm 978 căn nhà.
Trong đó hỗ trợ xây mới 720 ngôi nhà.
Và hỗ trợ sửa chữa 258 ngôi nhà với tổng kinh phí 50 tỷ đồng.
Để phòng ngừa tiêu cực có thể phát sinh trong mọi khâu.
Mọi bước thực hiện đề án. Theo kế hoạch.
Công an phối hợp với các ban ngành và huyện Mường Tè.
Thành lập các tổ kiểm tra, giám sát phòng ngừa tiêu cực.
Trong quá trình giải ngân sử dụng nguyên vật liệu.
Công an tỉnh Lai Châu xác định đây là một trong những nhiệm vụ chính trị.
Mang ý nghĩa nhân văn hết sức sâu sắc.
Thể hiện tinh thần tương thân, tương ái của dân tộc.
Gắn kết tình quân dân, góp phần đảm bảo.
An ninh trật tự ở các địa bàn trọng yếu của tỉnh.
Vì vậy, Đảng ủy, Ban Giám đốc Công an tỉnh.
Đã tập trung chỉ đạo quyết liệt các đơn vị chức năng.
Triển khai thực hiện hết sức nghiêm túc, trách nhiệm.
Đảm bảo mà số tiền được Đảng bộ, chính quyền.
Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh tặng mái ấm người nghèo.
Nơi biên giới sử dụng có hiệu quả cao.
Căn nhà được xây dựng đúng tiến độ, có chất lượng cao.
Với phương châm là tất cả vì nhân dân phục vụ.
Những căn nhà được dựng lên không chỉ là niềm vui.
Của những người dân được thụ hưởng.
Việc làm ý nghĩa này sẽ góp phần xóa đói giảm nghèo.
Cho đồng bào dân tộc thiểu số nơi đây.
Tiếp tục bám đất bám bản, yên tâm lao động sản xuất.
Ổn định cuộc sống, củng cố niềm tin của nhân dân.
Vào chủ trương đường lối của Đảng, chính sách, pháp luật của nhà nước.
Tiếp tục là những tin tức cập nhật về tình hình dịch bệnh.
Thông tin từ cuộc họp Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 của Hà Nội.
Trên 15 trường hợp F1 của bệnh nhân 867 đã âm tính.
8 trường hợp F2 đang được điều tra khẩn cấp.
Báo cáo tại cuộc họp, lãnh đạo huyện Thanh Trì khẳng định.
Về trường hợp bệnh nhân ở Hải Dương khám bệnh tại Hà Nội.
Mới phát hiện dương tính với SARS cov hai.
Được Bộ Y tế công bố là bệnh nhân 800.
Kết quả đã xác minh 14 trường hợp F1.
Tất cả các trường hợp này đã được đưa đi cách ly.
Ngoài ra, lực lượng chức năng đang cách ly một trường hợp nghi ngờ.
Chờ kết quả xét nghiệm chính thức.
Huyện Thanh Trì đang khẩn trương điều tra 8 trường hợp F2.
Và các trường hợp tiếp xúc gần với bệnh nhân này.
Từ ngày 25 tháng 7 đến nay, ghi nhận trên địa bàn Hà Nội.
Có 30 ca mắc covid mười 19, trong đó 8 ca trong cộng đồng.
Và 22 ca nhập cảnh về các khu vực cách ly tập trung.
Hà Nội tiếp tục dừng các hoạt động lễ hội.
Nghi lễ tôn giáo, giải đấu thể thao, sự kiện tập trung đông người.
Tại nơi công cộng, sân vận động và các sự kiện lớn chưa cần thiết.
Thực hiện hiếu hỉ văn minh, hạn chế tối đa tập trung đông người.
Và thực hiện các biện pháp phòng chống dịch, tránh lây lan dịch bệnh.
Thành phố cũng tiếp tục dừng hoạt động các cơ sở kinh doanh dịch vụ.
Như là karaoke, quán bar, vũ trường.
Vào chiều ngày 12 tháng 8 tại nhà ga Kim Liên, quận Liên Chiểu.
Thành phố Đà Nẵng, Lữ đoàn 683 Cục Vận tải, Tổng cục Hậu cần.
Đã tiến hành tiếp nhận 80 tấn vật tư hàng hóa phòng chống dịch covid 19.
Cho kho tiền phương của Bộ Y tế đặt tại trường Đại học Kỹ thuật Y Dược Đà Nẵng.
Số vật tư y tế này bao gồm khẩu trang y tế, khẩu trang N95.
Và trang phục phòng chống dịch được Bộ Y tế đề nghị Bộ Quốc phòng.
Cục Vận tải, Tổng cục Hậu cần phối hợp vận chuyển đến Đà Nẵng bằng tàu hỏa.
Bộ Y tế giao trường Đại học Kỹ thuật Y Dược Đà Nẵng phụ trách tiếp nhận.
Bảo quản và cấp phép theo yêu cầu của bộ phận thường trực đặc biệt.
Phòng chống dịch covid mười chín tại Đà Nẵng, giúp các đơn vị có thể sử dụng kịp thời.
Đáp ứng tiêu chí 4 tại chỗ trong phòng chống dịch covid mười chín.
Một vụ mua bán 9.000 găng tay y tế các loại đã qua sử dụng không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Vừa bị công an thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc phát hiện.
Số găng tay này được thu giữ tại nhà trọ của Phạm Thị Bắc ở phường Liên Bảo, thành phố Vĩnh Yên.
Tại cơ quan công an, Bắc khai nhận mua số găng tay y tế đã qua sử dụng.
Đem về nhà trọ tự giặt sạch, sau đó cho vào các túi hút chân không.
Rồi đem bán cho ai có nhu cầu để hưởng tiền tranh lệch.
Cơ quan công an thu giữ gần 9 găng tay y tế các loại đã qua sử dụng.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ, một máy hút chân không dùng để đóng gói số găng tay cao su trên.
Trước đó vào ngày 8 tháng 8 tại phường Hội Hợp, công an thành phố Vĩnh Yên.
Kiểm tra xe ô tô do Bùi Văn Hùng, chú thị trấn Thổ Tang, huyện Vĩnh Tường điều khiển.
Phát hiện trên xe vận chuyển gần 40 chiếc khẩu trang y tế.
Hai thùng đồ chơi trẻ em, 144 chiếc ô các loại đều không có chứng từ.
Chứng minh nguồn gốc, trị giá hàng hóa khoảng 60 triệu đồng.
Đang trong thời điểm giãn cách xã hội nghiêm ngặt, thế nhưng một lái xe Grab.
Trú tại phường Thanh Khê Đông, quận Thanh Khê đã nhận chở khách từ thành phố Đà Nẵng.
Qua các đường ngang lối mở để lên đến đường tránh Nam Hải Vân và đón xe khách đi Quảng Trị.
Đã được trạm kiểm soát cửa ô Hòa Nhơn phát hiện.
Qua công tác tuần tra kiểm soát vào lúc 9 h 30 phút sáng ngày hôm qua trên đường tránh Nam Hải Vân.
Đoạn km 20+ 800 thuộc địa phận xã Hòa Sơn, huyện Hòa Vang.
Chiếc xe ô tô biển kiểm soát 43A 27427 do lái xe Huỳnh Tấn Lâm.
Trú tại quận Thanh Khê điều khiển dừng trả khách tại nơi cấm dừng.
Qua kiểm tra, lái xe đã không xuất trình được giấy phép, trên xe có 4 hành khách.
Qua khai thác ban đầu được biết, những hành khách này có mối quan hệ từ trước đó.
Với người lái xe ôm, sau đó đã ra giá chở từ đường Hà Huy Tập, quận Thanh Khê.
Lên đến đường tránh Nam Hải Vân để đón về Quảng Trị với giá là 400.000 đồng một người.
Người xe ôm này lại thuê lái xe Grab trở lên đường tránh với tiền công là 200.000.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới.
Và tiếp theo, biên tập viên Đinh Hạnh sẽ chuyển đến quý vị.
Những bài viết đáng chú ý được đăng tải trên các trang báo ra sáng ngày hôm nay.
Vâng, cảm ơn chị Mỹ Hạnh.
Thưa quý vị khán giả, mở đầu chuyên mục điểm báo sáng ngày hôm nay sẽ là một thông tin.
Trên trang báo điện tử VN Express với nhan đề đó là xây dựng quy trình chuẩn xử lý ca nghi nhiễm COVID-19.
Thưa quý vị, ngành y tế cần xây dựng quy trình chuẩn để xử lý ca nhiễm COVID-19.
Không để bệnh nhân đi lang thang từ bệnh viện này sang đến bệnh viện khác.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đưa ra yêu cầu trên.
Tại cuộc họp thường trực chính phủ với các địa phương về phòng chống COVID-19 vào chiều ngày 12 tháng 8.
Thủ tướng nhấn mạnh các trường hợp ho, sốt, viêm hô hấp thì phải kiểm tra ngay để xử lý.
Và để làm được như vậy thì ngành y tế cần phải tăng cường đào tạo tập huấn trực tiếp cho nhân viên ở tất cả các cơ sở.
Những trường hợp có nguy cơ cao như là người cao tuổi, bệnh tim mạch mãn tính được giãn cách xã hội.
Rút kinh nghiệm từ Quảng Nam, Đà Nẵng, Thủ tướng đề nghị địa phương lập tổ tuyên truyền giám sát cộng đồng.
Để đi từng ngõ, gõ từng nhà và giả soát từng trường hợp nghi ngờ.
Các bệnh viện xây dựng kịch bản, chuẩn bị cơ sở vật chất và con người để ứng phó tại chỗ với dịch bệnh, tránh di chuyển bệnh nhân nhiều.
Phó Chủ tịch Thường trực Ubnd tp Hà Nội Nguyễn Văn Sửu được phân công phụ trách điều hành hoạt động của Ban cán sự Đảng Ubnd.
Và Ủy ban nhân dân thành phố thay ông Nguyễn Đức Trung.
Thông tin được đăng tải trên báo điện tử Vietnamnet.
Việc phân công này để đảm bảo sự lãnh đạo chỉ đạo điều hành hoạt động của Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân và Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Trong thời gian ông Nguyễn Đức Trung bị đình chỉ chức vụ, đình chỉ công tác.
Ông Nguyễn Văn Sửu thực hiện chức trách, nhiệm vụ và quyền hạn theo luật tổ chức chính quyền địa phương.
Quy chế làm việc của Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân thành phố, quy chế làm việc của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội, Ban Thường vụ Thành ủy.
Cũng phân công ông Ngô Văn Quý, thành ủy viên, Phó Chủ tịch UBND thành phố, Phó trưởng ban thường trực.
Chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Hà Nội làm trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố.
Còn trên báo Tuổi Trẻ Online đã đăng tải bài viết với nhan đề đó là thêm 120.000 lao động Thành phố Hồ Chí Minh sẽ mất việc vì Covid-19.
Ông Lê Minh Tấn, Giám đốc Sở Lao động Thương binh và Xã hội Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, dự báo tới tháng 9 sẽ có khoảng 120.000 lao động.
Của khoảng 4.000 doanh nghiệp trên địa bàn thành phố tiếp tục bị cắt giảm do ảnh hưởng của dịch.
Theo ông Tấn, đây chủ yếu là lao động thuộc các ngành dịch vụ lưu trú, vận tải, ngành công nghiệp xây dựng.
Dệt may, da dày do các công ty đã rơi vào tình trạng thiếu đơn hàng, thiếu nguyên liệu sản xuất.
Trước đó, trong tháng 6 và tháng 7 đã có khoảng 54 lao động của gần 2 doanh nghiệp bị cắt giảm.
Tháng 3 và tháng 5 có khoảng 327.000 người lao động đã bị cắt giảm.
Báo Kinh tế và Đô thị số ra ngày hôm nay đã đăng tải một bài viết với nhan đề.
Đó là chứng khoán rung lắc vì Covid-19.
Nội dung bài viết đề cập đến việc làn sóng COVID-19 thứ hai và những diễn biến phức tạp của dịch bệnh này trên thế giới.
Cũng như là tại Việt Nam đã tác động tiêu cực đến kết quả kinh doanh của nhiều doanh nghiệp trên sàn chứng khoán.
Và ảnh hưởng đến tâm lý của các nhà đầu tư.
Trong bối cảnh này, bỏ tiền vào ngành nào, mã chứng khoán nào đang là câu chuyện được nhiều nhà đầu tư quan tâm.
Nhiều chuyên gia kinh tế đã nhận định thị trường chứng khoán vẫn còn tiềm ẩn rất nhiều rủi ro sẽ.
Thị trường sẽ còn dày vò nhà đầu tư bằng cách là xen lẫn nhiều phiên giảm và sẽ có vài phiên xanh để nhà đầu tư nuôi hy vọng.
Vì thế nhiều chuyên gia đã đưa ra lời khuyên, dù thị trường chứng khoán có thể có sóng ngắn.
Nhưng nhà đầu tư nào không quen thì nên đứng ngoài.
Tiếp sau đây mời quý vị và các bạn cùng đến với trường quay phía Nam.
Để cập nhật nhiều thông tin đáng chú ý khác.
Trong bản tin sáng phương Nam cùng với sự đồng hành của biên tập viên Quang Huy.
Xin cảm ơn biên tập viên Đinh Hạnh.
Quang Huy rất vui được gặp lại quý vị và các bạn trong khung giờ dành cho Sáng Phương Nam.
Mở đầu sẽ là một số cập nhật về tình hình an ninh trật tự.
Tổ tuần tra của công an tỉnh Đồng Tháp vừa bắt quả tang đối tượng Lê Văn Thuận.
Có hành vi dùng công cụ để khai thác thủy sản, thu giữ nhiều tăng vật có liên quan.
Vào lúc 3 giờ 30 phút sáng ngày 12 tháng 8.
Tại đoạn sông Cái Nhỏ thuộc ấp Bình Hòa.
Xã Bình Thạnh, huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Phòng cảnh sát môi trường phối hợp với phòng cảnh sát giao thông và công an địa phương.
Phát hiện bắt quả tang Lê Văn Thuận, 39 tuổi, ngụ huyện Tháp 10.
Đang có hành vi sử dụng công cụ kích điện để khai thác thủy sản.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ một kích điện, hai bình ắc quy.
Một vật điện và các tăng vật có liên quan.
Vụ việc đang được chuyển giao cho công an xã Bình Thạnh, huyện Cao Lãnh xử lý theo thẩm quyền.
Trong báo cáo thanh tra tp hcm gửi thanh tra chính phủ về kết quả công tác 6 tháng đầu năm.
Và nhiệm vụ 6 tháng cuối năm, nội dung đáng chú ý là đơn vị này đã chuyển vụ sai phạm.
Khu công nghiệp Phong Phú, huyện Bình Chánh sang cơ quan công an để điều tra.
Trong quá trình kiểm tra, thanh tra thành phố đã phát hiện nhiều sai phạm tại khu công nghiệp Phong Phú.
Ở xã Phong Phú, huyện Bình Chánh, do công ty cổ phần khu công nghiệp Phong Phú làm chủ đầu tư.
Và là dự án treo gần 20 năm qua.
tháng tám năm hai nghìn mười chín
Sở Xây dựng tp hcm kiểm tra và phát hiện gần 60 công trình xây dựng không phép.
Tại dự án này, công ty khu công nghiệp Phong Phú đã sử dụng đất sai mục đích.
Tự ý ký hợp đồng cho phép các tổ chức cá nhân dùng mặt bằng dự án để kinh doanh.
Sau đó lấn chiếm xây dựng trái phép.
Điều này có khả năng dẫn đến khiếu nại tố cáo tranh chấp hợp đồng giữa các đơn vị tại dự án.
Truyền hình Công an Nhân dân cũng đã phản ánh về việc tranh chấp giữa công ty GTP và công ty TMT.
Đơn vị được khu công nghiệp Phong Phú thuê để bảo vệ quản lý tài sản gây thiệt hại cho công ty GTP hơn 20 tỷ đồng.
Đồng thời vào ngày 8 tháng 7 năm 2020, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an cũng đã chuyển đơn.
Yêu cầu trưởng công an huyện Bình Chánh làm rõ đơn tố cáo của doanh nghiệp đối với ông Phùng Quốc Việt.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Phong Phú về việc cưỡng chế sai quy định, sai đối tượng, gây thiệt hại cho doanh nghiệp gần 900 triệu đồng.
Ngoài ra, từ ngày 1 tháng 4 năm 2019, Thanh tra Thành phố Hồ Chí Minh quyết định thanh tra việc thực hiện dự án đầu tư xây dựng.
Và kinh doanh hạ tầng kỹ thuật khu công nghiệp Phong Phú, nhưng đến nay chưa công bố kết luận.
Trong chiều tối ngày 12 tháng 8, Ủy ban Nhân dân tp Hcm vừa thông tin về kết quả xét nghiệm COVID-19.
Đối với người dân thành phố có đến Đà Nẵng trong hơn một tháng qua, đồng thời cho biết trong hôm nay và ngày mai.
Tức là ngày 13 và ngày 14 tháng 8 sẽ đón hơn 620 hành khách đến sân bay Tân Sơn Nhất từ tâm dịch Đà Nẵng.
Tuần kiểm tra y tế. Tính đến hết ngày 12 tháng 8, thành phố Hồ Chí Minh đã hoàn tất xét nghiệm cho gần 52.000 người có lịch sử đến Đà Nẵng.
Trong hơn một tháng qua, trong đó có gần 49.800 kết quả âm tính.
Các trường hợp kết quả dương tính đã được Bộ Y tế công bố theo quy định.
Liên quan đến công tác lấy mẫu xét nghiệm, tp hcm hiện có bốn cơ sở trực thuộc thành phố có chức năng này.
Với công suất thực hiện 5 mẫu mỗi ngày.
Đồng thời, sân bay Tân Sơn Nhất trong hôm nay và ngày mai sẽ tiếp đón 625 hành khách trở về từ Đà Nẵng.
Tất cả hành khách này đã được xét nghiệm covid mười chín và đều cho kết quả âm tính.
Tuy nhiên khi đáp sân bay, số hành khách nói trên sẽ được cách ly tiếp tục để đảm bảo kết quả âm tính chính xác nhất.
Qua điều tra dịch tễ, tp hcm đã thống kê được 879 người tiếp xúc gần hoặc có liên quan.
Đến 8 bệnh nhân mắc Covid-19 mới công bố trên địa bàn.
Sáu người đã được lấy mẫu và cho kết quả âm tính với virus sars cov hai.
Thưa quý vị, nói đến dừa thì người ta thường nghĩ đến Bến Tre.
Tuy nhiên ở xã Hòa Tân, huyện Cầu Kè, tỉnh Trà Vinh lại được thiên nhiên ưu đãi giống dừa sáp đặc biệt.
Có giá cao gấp cả chục lần các giống dừa khác.
Từ đó mang lại đời sống khấm khá cho những nông dân chuyên trồng giống dừa đặc sản này.
Ông Thạch Cộng là một trong hơn 50 thành viên của hợp tác xã Dừa Sáp Hòa Tân.
Hợp tác xã đầu tiên chuyên trồng dừa sáp ở Trà Vinh được chứng nhận sản xuất thực hành nông nghiệp tốt.
Giá dừa sáp giao động từ 80 đến 120 ngàn đồng mỗi trái.
Số dừa khô còn lại bán với giá từ 90 đến 100 ngàn đồng mỗi kg, cho thu nhập mỗi cây mỗi năm khoảng 4 triệu đồng.
Gia đình sống khỏe vì có 20 công dừa, trong khi chi phí đầu vào như nước tưới phân bón không đáng kể.
Theo dừa nó rẻ hơn, sản xuất nó ít hơn.
Thí dụ là mình bẻ 20 ngày mình bẻ một lần đi, một lần là một buồng, thí dụ 10 trái nó sai có chừng 3 trái gì đó.
Đây là cây dừa cho trái sáp nhiều và tốt nhất trong vườn ông Kim Úc.
Giá bán ổn định và thị trường tiêu thụ tốt.
Trong 8 năm qua đã cho thấy hiệu quả hơn hẳn cây trồng trước đó.
Trước khi tôi trồng nhãn mà thấy cái lợi nhuận nó ít hơn.
Ít quá thì bây giờ nó chạy cưa nhãn bỏ, mới đặt dừa vô, dừa sáp vô. Rồi thấy dừa sáp nó lợi nhuận hơn cái là nhãn nhiều lắm, cấp đôi ạ.
Toàn huyện Cầu Kè hiện nay có khoảng 45.000 cây dừa sáp.
Diện tích này dự kiến sẽ còn tăng khi đây là một trong các loại cây trồng ngành chức năng khuyến khích để thay thế, cải tạo vườn kém hiệu quả.
Dù hiện tại hợp tác xã dừa sáp Hòa Tân cung cấp cho các đại lý trong và ngoài tỉnh khoảng 900 trái dừa sáp mỗi tháng.
Con số chẳng thấm vào đâu so với nhu cầu của thị trường.
Nhưng đầu ra của trái dừa sáp cũng được tính toán để bền vững hơn, chứ không chỉ là bán qua các cơ sở nhỏ lẻ.
Công ty chuẩn bị là đăng ký với cái hợp tác xã để chế biến.
Thứ nhất là cái chế biến trái dừa mà nó lỏng á, thì dừa lỏng thì người ta làm kẹo và mứt.
Còn cái trái dừa đặc người ta đưa vào các cái siêu thị lớn.
Để thưởng thức trái dừa sáp, chúng ta phải nạo phần cơm dẻo màu trắng.
Sau đó trộn thêm chút sữa đặc đậu phộng rồi nước đá sẽ cho ra món đặc sản thơm ngon.
Không phải cây dừa sáp nào cũng cho ra loại trái đặc sản này.
Mỗi cây thường chỉ cho từ 20 đến 25% quả sáp, còn lại là dừa bình thường.
Trái dừa sáp của Trà Vinh hiện cũng đang trong quá trình đăng chương trình OCOP.
Mỗi xã một sản phẩm để khẳng định danh tiếng và từ đó tiến tới xuất khẩu.
Trong tương lai.
thưa quý vị bộ tài chính vừa ban hành thông tư số bảy trăm bốn mươi hai nghìn hai mươi
Quy định mức thu nộp phí sử dụng đường bộ.
Theo đó, từ ngày 10 tháng 8 đến hết ngày 31 tháng 12.
Ô tô kinh doanh vận tải hành khách sẽ chỉ nộp phí bằng 70% mức thu quy định trước đó.
Cụ thể là ô tô kinh doanh vận tải hành khách gồm ô tô chở người.
Các loại xe buýt vận tải hành khách công cộng sẽ chỉ nộp phí bằng 70% mức thu đang áp dụng.
Đối với xe tải, ô tô chuyên dùng, xe đầu kéo.
Mức phí nộp từ nay đến cuối năm bằng 90% mức thu hiện hành.
Trường hợp ô tô đã được nộp phí sử dụng đường bộ.
Theo mức quy định tại thông tư số 293 năm 2016.
Cho thời gian từ ngày 10 tháng 8 đến hết năm.
Thì chủ xe sẽ được bù trừ số tiền phí tranh lệch vào số chi phí phải nộp của chu kỳ tiếp theo.
Đơn vị đăng kiểm chịu trách nhiệm tính bù trừ tiền phí cho chủ xe vào chu kỳ tiếp theo.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2021 trở đi.
Các quy định nộp phí trên sẽ trở lại quy định trước ngày 10 tháng 8.
Theo quy định ban hành kèm thông tư số 293 20.
Trước đó, nhằm tháo gỡ khó khăn cho sản xuất kinh doanh.
Bộ Tài chính đã ban hành 18 thông tư giảm nhiều loại phí, lệ phí cho doanh nghiệp.
Số tiền ước tính giảm có thể lên tới 1.000 tỷ đồng.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa ban hành văn bản về việc bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Trong điều kiện diễn biến mới phức tạp của dịch covid mười chín.
Trong dịp nghỉ lễ Quốc khánh 2 tháng 9.
Và khai giảng năm học mới 2020-2021.
Ủy ban nhân dân thành phố yêu cầu Sở Giao thông Vận tải chủ trì phối hợp với Tổng công ty Vận tải Hà Nội.
Các doanh nghiệp thực hiện dịch vụ kinh doanh vận tải trên địa bàn thành phố.
Tăng cường bảo đảm trật tự an toàn giao thông trong dịp nghỉ lễ Quốc khánh 2 tháng 9.
và khai giảng năm học mới hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một
2020 2021, nâng cao chất lượng phục vụ của hành khách.
Đảm bảo an toàn kỹ thuật phương tiện.
Đáp ứng nhu cầu vận tải trong phòng chống dịch covid mười chín.
Đảm bảo trật tự.
Và vệ sinh môi trường tại các bến xe.
Đổi mới phương thức bán vé.
Áp dụng bán vé qua mạng internet.
Ngăn chặn việc đầu cơ buôn bán vé.
Tăng giá vé.
Giá cước vận tải trái phép.
Tăng cường công tác giám sát kiểm tra.
Và xử lý nghiêm về hành chính kinh tế.
Đối với các trường hợp lái xe không tuân thủ.
Vi phạm các quy định về bảo đảm an toàn kỹ thuật.
Phương tiện, trật tự an toàn giao thông.
Sở Giao thông Vận tải Công an thành phố.
Tiếp tục đẩy mạnh thực hiện luật phòng chống tác hại.
Của rượu bia và Nghị định số 100/2019 NDCP.
Không để phát sinh ủn tắc giao thông kéo dài.
Đồng thời chỉ đạo lực lượng thanh tra giao thông vận tải.
Cảnh sát giao thông và các lực lượng chức năng.
Thành lập các tổ công tác liên ngành lưu động.
Duy trì lực lượng 24 trên 24 giờ.
Xây dựng kế hoạch tuần tra kiểm soát.
Xử lý rứt điểm các vi phạm.
Thưa quý vị, sau khi kết thúc đợt 1.
của kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông hai nghìn hai mươi
Đến nay các địa phương đã bước vào công tác chấm thi.
Cả chấm tự luận và chấm trắc nghiệm.
Riêng với bài tự luận thì ngoài việc chấm chéo.
Của hai giáo viên, hội đồng thi cũng sẽ rút ngẫu nhiên.
Ít nhất là 5% số lượng bài thi tự luận.
Đã được cán bộ chấm thi chấm xong để kiểm tra.
Qua đó đảm bảo sự đều tay trong chất lượng chấm bài thi.
Ngay sau khi kết thúc môn thi cuối cùng.
Của kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020.
Hội đồng thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020.
Của tỉnh Nam Định đã tiến hành các công việc.
Của quá trình chấm thi. Điểm thuận lợi là cả hội đồng thi.
Tỉnh Nam Định chỉ có một điểm chấm thi.
Do đó, công tác phòng dịch được thực hiện chú đáo.
Giám thị đi làm nhiệm vụ chấm thi.
Phải có trình độ và có thái độ rất là nghiêm túc.
Cho nên việc đầu tiên là anh phải chấp hành tốt.
Tất cả những nội quy, quy chế và các cái quy định.
Về làm thi, đáp án biểu điểm là phải.
Nhuần nhuyễn, thống nhất, đều tay.
Việc chấm kiểm tra.
Thì như Nam Định chúng tôi là cái tổ chấm kiểm tra.
Bao giờ cũng phải về sau khi tổ chấm thi giải tán.
Ít nhất là một ngày để đảm bảo rằng cái bài.
Chấm cuối cùng vẫn phải được kiểm tra.
Đến nay, tất cả các địa phương đã bắt đầu.
Thực hiện chấm thi, Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Đưa ra yêu cầu từng cán bộ tham gia làm công tác.
Chấm thi phải nắm thật chắc quy chế.
Nhiệm vụ và quyền hạn của từng thành viên.
Trong ban chấm phải thật rõ ràng, trách nhiệm.
Từng giáo viên, cô giáo chấm thi các bài thi tự luận.
Phải nắm chắc đáp án, biểu điểm để đảm bảo sự công bằng.
Đặc biệt quan trọng là phải đảm bảo.
Nguyên tắc mỗi bài chấm phải được.
Hai giám khảo chấm độc lập ở hai tổ chấm khác nhau.
Đây là một nguyên tắc mà bắt buộc.
Các điểm chấm phải triển khai thực hiện.
Và khi mà các điểm chấm cũng như là nhận thức.
Giống nhau thì hai bài chấm độc lập.
Của hai giám khảo 1, giám khảo 2.
Sẽ có sự chênh lệch không cao.
Và thực tế là không còn khoảng cách giữa.
Hai cái bài chấm này thì đấy là cái kết quả chấm tốt.
Đặc biệt nhằm tránh sai sót.
Ở khâu cập nhật điểm thi.
Năm 2019, năm nay.
Bộ Giáo dục và Đào tạo nâng cấp.
Phần mềm chấm thi có phần phát hiện.
Sửa lỗi trong quá trình xử lý bài trắc nghiệm.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng yêu cầu.
Các hội đồng thi phải cập nhật lên hệ thống.
Quản lý thi các thí sinh vắng thi.
Hoặc bị đình chỉ thi ngay sau khi.
Thi xong môn cuối cùng. Bộ sẽ công bố.
Điểm thi sau khi hoàn thành.
Việc đối sánh dữ liệu. Năm nay.
Tất cả địa phương sẽ công bố kết quả.
Thi dự kiến không sớm hơn.
Ngày 27 tháng 8.